Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình tin tức quốc tế, cập nhật những tin tức thời sự mới nhất được phát sóng hàng ngày trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, liên quan đến vụ tấn công nhà hát chấn động nước Nga vừa qua, ngày 5 tháng 4, các nhà điều tra Nga đã công bố thông tin về những gì họ tìm thấy khi điều tra.
Điện thoại di động của các nghi phạm khủng bố tấn công nhà hát Crocus City Hall. Theo đài RT, trong bản cập nhật về thông tin vụ khủng bố xảy ra ở tỉnh Moscow.
Ủy ban điều tra Nga IC cho biết họ đã tìm thấy những hình ảnh liên quan xung đột Ukraine.
Trong điện thoại di động của một nghi phạm.
Các ảnh này gồm ảnh các binh sĩ Ukraine và ảnh một người đàn ông quấn cờ Ukraine.
Đứng trước một tòa nhà bị phá hủy.
Còn có hình ảnh một binh sĩ đứng trên xe tăng và cầm lá cờ Ukraine có chú thích.
Lực lượng tác chiến đặc biệt của lực lượng vũ trang Ukraine.
Người phát ngôn của IC, bà Svetlana Petrenko cho hay.
Dữ liệu này có thể cho thấy mối liên hệ giữa vụ tấn công khủng bố.
Và hoạt động quân sự đặc biệt của Ukraine.
Bà nói thêm rằng các nhà điều tra đang kiểm tra xem liệu các cơ quan an ninh Ukraine.
Và các nhóm khủng bố Hồi giáo quốc tế có liên quan đến việc lập kế hoạch.
Và tài trợ cho vụ thảm sát tại Crocus City Hall không?
Theo bà Petrenko, vào sáng ngày 24 tháng 2 năm 2024.
Một trong những nghi phạm đã gửi cho người chỉ đạo những bức ảnh.
Về lối vào Crocus City Hall và những con đường gần đó.
Bà lưu ý rằng ngày này trùng với ngày Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt.
Tại Ukraine ngày 24 tháng 2 năm 2022.
Trước đó, IC nói rằng đã tìm thấy bằng chứng về việc nghi phạm nhận tiền.
Và tiền điện tử từ Ukraine.
Ukraine chưa lên tiếng về thông tin mới nhất nói trên.
Nhưng trước đó nước này luôn khẳng định không liên quan tới vụ khủng bố ở Nga.
Vào ngày 22 tháng 3, bốn công dân Tajikistan đã nổ súng bên trong nhà hát.
Crocus City Hall đông đúc và sau đó đốt cháy tòa nhà.
tổng cộng mỗi ngày bốn công dân tajikistan đã nổ súng bên trong nhà hát
một trăm bốn mươi năm người thiệt mạng và trên năm trăm linh người bị thương trong vụ tấn công
Theo nhà chức trách, những kẻ bị tình nghi tấn công đã bị bắt giữ vào ngày hôm sau.
Khi đang cố gắng chạy trốn sang Ukraine bằng ô tô.
Nhiều nghi phạm hơn bị bắt trong những ngày tiếp theo, hầu hết đều là người gốc Tajikistan.
Chi nhánh nhóm nhà nước Hồi giáo ở Afghanistan ISIS-K đã nhận thực hiện vụ tấn công.
Tuy nhiên, Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB Alexander Bortnikov cho rằng.
Mỹ, Anh và Ukraine cũng có thể liên quan đến vụ tấn công.
Ukraine và các nước phương Tây đã phủ nhận mọi liên quan.
Liên quan tới vụ việc, ngày 4 tháng 4, Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB thông báo.
Đã bắt giữ thêm 3 đối tượng bị tình nghi hỗ trợ thực hiện kế hoạch tấn công khủng bố nói trên.
Theo FSB, ba đối tượng bị bắt giữ tại Moscow, thành phố Yekaterinburg thuộc vùng Ural.
Và thành phố Omsk ở vùng Siberia vì cung cấp tài chính và tuyển mộ các tay súng thực hiện vụ tấn công.
Trong đó, hai nghi phạm là người nước ngoài, nghi phạm còn lại có quốc tịch Nga.
Thông báo của FSB nêu rõ, hai trong số này bị bắt giữ vì chuyển tiền để mua súng.
Và các phương tiện khác được sử dụng trong vụ tấn công khủng bố.
Người thứ ba trực tiếp tham gia tuyển mộ tay súng và cung cấp tài chính để thực hiện vụ tấn công khủng bố.
Cùng ngày, theo hãng thông tấn TASS, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh rằng.
Những kẻ chủ mưu dàn dựng vụ tấn công khủng bố vừa qua đang tìm cách làm suy yếu.
Tinh thần đoàn kết dân tộc của người dân Nga.
Theo hãng tin RT hôm 4 tháng 4, ông Putin cho rằng.
Vụ khủng bố không có mục đích nào khác ngoài làm suy yếu sự đoàn kết ở Nga.
Bởi Nga không thể là mục tiêu tấn công khủng bố của những người theo trào lưu chính thống Hồi giáo.
Ông Putin ca ngợi Nga là một ví dụ độc đáo về sự hòa hợp và thống nhất giữa các tôn giáo.
Ông khẳng định Nga tuyên bố về những giá trị đó không chỉ ở trong nước mà còn ở nước ngoài.
Ông Putin nhấn mạnh, do đó Nga không thể trở thành mục tiêu tấn công của những người.
Theo trào lưu chính thống Hồi giáo.
Cũng theo ông, Moscow có mọi lý do để tin rằng.
Những kẻ chủ mưu tấn công khủng bố đã tìm cách phá hoại sự đoàn kết của Nga.
Ông Putin nhấn mạnh, không có mục đích nào khác có thể nhìn thấy được.
Vụ khủng bố nhằm vào trung tâm hòa nhạc Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow vào tối ngày 22 tháng 3.
Đã khiến ít nhất 145 người thiệt mạng và hơn 500 người khác bị thương.
Bốn đối tượng được cho liên quan trực tiếp đến vụ khủng bố đã bị bắt giữ khi đang định chạy trốn sang Ukraine.
Kiev đã nhiều lần phủ nhận liên quan tới vụ việc.
Theo hãng tin.
Tin AFP, hơn một tuần sau khi xảy ra vụ tấn công khủng bố nhà hát Crocus City Hall ở Moscow.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vẫn chưa công khai gặp gỡ những người sống sót hay đến thăm hiện trường vụ tấn công.
Tuy nhiên, cuối tuần qua, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov giải thích.
Tổng thống Putin đang phản ứng với thảm kịch này theo cách riêng của mình.
Ông Peskov trả lời phỏng vấn với một nhà báo Nga.
Hãy tin tôi, nếu các bạn không nhìn thấy giọt nước mắt trên khuôn mặt của Tổng thống Putin.
Điều đó không có nghĩa là ông ấy không đau buồn.
Về những gì ông ấy đang trải qua, khó ai có thể nhận ra và hiểu được.
Điện Kremlin không thông tin liệu nhà lãnh đạo Nga có kế hoạch đến thăm người thân của những người thiệt mạng hay không.
Đây là vụ tấn công khủng bố chết chóc nhất ở Nga trong 2 thập niên.
Hôm 25 tháng 3, Tổng thống Nga Vladimir Putin lần đầu tiên thừa nhận những kẻ Hồi giáo cực đoan.
đứng sau vụ tấn công nhà hát Crocus City Hall.
Nhưng lưu ý còn nhiều câu hỏi chưa được làm sáng tỏ về vai trò của Ukraine.
Đến ngày 26 tháng 3, Giám đốc Tổng cục An ninh Liên bang Nga FSB Alexander Bortnikov.
Cáo buộc Mỹ, Anh và Ukraine đứng sau vụ tấn công khủng bố nhà hát này.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Nga cho rằng phương Tây dùng con bài IS để lấp liếm sự liên quan của mình.
Và không tin IS có đủ khả năng tấn công khủng bố ở Moscow.
Hôm 3 tháng 4 năm 2024, Thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev.
Trực tiếp quy trách nhiệm cho các cơ quan tình báo Ukraine.
Về vụ tấn công khủng bố tại nơi tổ chức hòa nhạc Crocus City Hall ở tỉnh Moscow, khiến ít nhất 145 người thiệt mạng.
Ông Patrushev cũng ám chỉ sự dính líu của phương Tây.
Một ngày trước đó, ông Patrushev tố cáo tình báo phương Tây sử dụng các nhóm khủng bố để tấn công đối thủ của mình.
Ông Patrushev phát biểu tại một hội nghị các thư ký Hội đồng An ninh của các quốc gia.
Thuộc Tổ chức Hợp tác Thượng Hải diễn ra tại Astana, Kazakhstan.
Họ đang cố gắng làm cho chúng ta nghĩ rằng vụ tấn công khủng bố đó không phải do Kiev thực hiện.
Mà là do các phần tử Hồi giáo cực đoan thực hiện, có thể là chi nhánh IS tại Afghanistan.
Ông cũng nêu một chi tiết là ngay khi có tin về vụ khủng bố ở nhà hát Crocus City Hall.
Phương Tây đã đồng loạt phủ nhận sự không liên quan của Ukraine.
Tuyên bố trên của thư ký an ninh Nga xuất hiện trong bối cảnh phía Nga thường xuyên đưa ra các tuyên bố chống NATO.
Các quan chức an ninh hàng đầu của Nga thường xuyên khẳng định liên minh quân sự do Mỹ đứng đầu này.
Đang phát động một cuộc chiến tranh chống Nga.
Một vài vị trong số đó còn bóng gió về khả năng Nga sử dụng vũ khí hạt nhân để đối phó.
Kể từ khi cuộc tấn công Crocus City Hall xảy ra, giới chức Nga đã chủ động gọi đó là một phần của cuộc chiến tranh nói trên.
Trong khi đó, giới chức NATO tiếp tục tái khẳng định quyền của khối quân sự này trong việc cung cấp cho Ukraine.
Những vũ khí mà nước này cần cho việc bảo vệ lãnh thổ của mình.
Vào tháng 3, tình báo Mỹ từng cảnh báo rằng lực lượng khủng bố có thể tấn công Moscow.
Một ngày sau khi nhận được thông báo này, vào ngày 7 tháng 3.
Cơ quan an ninh FSB công bố họ đã ngăn chặn cuộc tấn công của IS vào một giáo đường Do Thái ở Moscow.
Phía Nga cho rằng Mỹ đã không cung cấp thông tin cụ thể về vụ tấn công buổi hòa nhạc tại nhà hát Crocus City Hall.
Giám đốc cơ quan tình báo đối ngoại Nga Sergei Naryshkin hôm 2 tháng 4 cho biết.
Thông tin từ phía tình báo Mỹ về vụ tấn công Crocus City Hall là quá chung chung.
Và sau đó không giúp ích được gì cho Nga trong việc nhận diện trước những kẻ phạm tội.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova.
Hôm 3 tháng 4 cáo buộc Mỹ thực hiện một chiến dịch tung tin sai lệch.
Bà nói rằng chính phủ Mỹ cần chứng minh rằng các tin tức trên báo chí Mỹ là đúng.
Bằng việc tiết lộ thời điểm thông tin cảnh báo chi tiết được công bố và người nhận được thông tin đó.
4 ngày sau vụ khủng bố Crocus City Hall, Giám đốc FSB Alexander Bortnikov đã quy trách nhiệm cho Ukraine.
Và nói về sự tham gia của các cơ quan tình báo phương Tây.
Ông Bortnikov trả lời với các phóng viên.
Chúng tôi tin rằng vụ khủng bố đó do các phần tử Hồi giáo cực đoan thực hiện.
Nhưng các cơ quan an ninh phương Tây góp phần vào đó.
Còn các cơ quan an ninh Ukraine có mối liên hệ trực tiếp.
Trong khi đó, thư ký an ninh Nga Patrushev nói với tờ Argumenti Avanti rằng.
Washington sử dụng NATO làm công cụ tiến hành các cuộc chiến tranh tổng hợp.
Nhằm phá hoại và gây rối cho hệ thống chính quyền nhà nước của các nước không đồng tình.
Với chính sách của khối Anglo-Saxon.
Trả lời phỏng vấn tờ Argomenti Infatti.
Bài phỏng vấn được đăng tải vào đúng ngày 22 tháng 3.
Ngày xảy ra vụ khủng bố Crocus City Hall.
Ngôn viên Điện Kremlin Peskov nói rằng NATO đang tiến hành một cuộc chiến chống Nga.
Ông Peskov cho biết.
Chúng ta đang trong trạng thái chiến tranh.
Ban đầu chúng ta phát động chiến dịch quân sự đặc biệt.
Nhưng sau đó phương Tây tập thể đã trở thành một bên tham gia trong xung đột này.
Đứng về phía Ukraine, khiến nó trở thành một cuộc chiến tranh đối với chúng ta.
Vào ngày 23 tháng 3, Tổng thống Nga Putin nói với người dân nước này rằng.
Người ta đã mở sẵn một cánh cửa bên phía Ukraine để những kẻ khủng bố vượt biên sang Nga.
Tổng biên tập đài RT của Nga.
Cũng quy trách nhiệm về vụ khủng bố này cho Ukraine và phương Tây.
Bà cho rằng tình báo phương Tây rõ ràng đóng vai trò trực tiếp trong vụ tấn công này.
Do họ đã nhận diện được những kẻ thực hiện vụ khủng bố.
Bà cho biết họ biết rõ ai là kẻ phạm tội.
Họ biết từ trước khi có sự bắt giữ nghi phạm.
Đây cũng chính là sự dính líu trực tiếp.
Một lần nữa, bà Margarita Simonyan khẳng định.
Nguồn gốc của vụ tấn công không phải là IS mà là Ukraine.
Tương tự, nghị sĩ Nga Alexander Yakubovsky tuyên bố.
Chế độ Kiev đứng sau vụ tấn công.
Họ có thể sử dụng công cụ là các phần tử Hồi giáo cực đoan.
Nhưng nếu thiếu tình báo phương Tây thì điều này là bất khả thi.
Nghị sĩ Nga Piotr Tolstoy cho rằng.
Vụ tấn công ở nhà hát không thể nhìn nhận tách rời với cuộc chiến với phương Tây tập thể.
Vì tương lai hòa bình của con cháu chúng ta.
Bộ Quốc phòng Nga vừa qua cho biết.
Hơn 100.000 người đã ký hợp đồng phục vụ quân đội nước này kể từ đầu năm nay.
Trong đó khoảng 16.000 người ký hợp đồng chỉ trong vòng 10 ngày trở lại đây.
Kể từ sau vụ khủng bố đẫm máu ở Moscow.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết.
Trong các cuộc phỏng vấn tuần qua tại các điểm tuyển quân ở những thành phố của Nga.
Hầu hết ứng viên đều bày tỏ mong muốn trả thù cho những nạn nhân trong vụ khủng bố.
Ngày 22 tháng 3 ở ngoại ô Moscow.
Vào tháng 9 năm 2022, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ra lệnh nhập ngũ 300.000 nam giới.
Song cho biết không cần phải huy động bắt buộc nữa vì số lượng ký hợp đồng tự nguyện quá đông.
Đến tháng 10 năm ngoái, Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu cho biết.
Hơn 335.000 người đã gia nhập quân đội Nga kể từ đầu năm.
Và Moscow không có kế hoạch huy động bổ sung.
Nhóm ISIS-K, một chi nhánh của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Đã lên tiếng nhận trách nhiệm gây ra vụ tấn công.
Tuy nhiên, Nga cho rằng những kẻ tấn công có liên quan đến Ukraine.
Song Ukraine và Mỹ đã bác bỏ cáo buộc của Nga.
Nga tiến hành đợt động viên một phần với 300.000 người được gọi nhập ngũ vào tháng 9 năm 2022.
Song hiện tại, Tổng thống Vladimir Putin cho biết không cần phải huy động thêm quân.
Do số lượng ký hợp đồng tự nguyện đã quá đông.
Các tấm áp phích xuất hiện khắp các thành phố ở Nga ca ngợi những người lính chiến đấu ở Ukraine.
Là những người yêu nước và anh hùng.
Theo Reuters, nhiều người xin gia nhập quân đội Nga còn bị thu hút bởi mức lương cao hơn nhiều.
So với số tiền mà họ có thể kiếm được khi là dân thường.
Xung đột Nga-Ukraine bùng nổ vào tháng 2 năm 2022.
Trong 2 tháng qua, Nga đã giành thêm được một số ưu thế.
Sau khi cuộc phản công của Ukraine.
Vào năm ngoái bị thất bại.
Hồi tháng 3, Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu cho biết Nga sẽ tăng cường quân đội.
bằng cách bổ sung thêm 2 đội quân và 30 đơn vị mới vào cuối năm nay. Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.